các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đơn vị đang truy tìm người tung tin lên mạng xã hội clip và bức thư tuyệt mệnh của nam sinh rơi từ tầng cao chung cư tử vong.
Chia sẻ với báo chí, lãnh đạo Công an quận Hà Đông nói, chúng tôi chưa tìm ra được người tung clip và hiện giờ đơn vị đang làm rõ.
Theo lãnh đạo Công an quận Hà Đông, vụ việc xảy ra quá đau lòng, ảnh hưởng đến gia đình nạn nhân.
Trước đó, khoảng 4 giờ 15 phút rạng sáng ngày 1 tháng 4, Công an phường Phú La Hà Đông nhận tin về việc phát hiện thi thể một nam thanh niên không còn nguyên vẹn.
Tại khu vực sảnh trung cư Phan Phú Victoria, nghi rơi từ tầng cao xuống.
Bước đầu cơ quan công an xác định danh tính nạn nhân là LNNM, 16 tuổi, sống ở một căn hộ tầng 28 tòa V1.
Hiện M là học sinh trường Trung học phổ thông Amsterdam, Hà Nội.
Rạng sáng ngày 1 tháng 4, M trèo qua ban công căn hộ rồi nhảy xuống dẫn đến tử vong.
Trước khi nhảy lầu, NM có để lại thư tuyệt mệnh.
Sau khi sự việc xảy ra, hàng loạt hình ảnh, đoạn clip ghi lại vụ việc của nam sinh cấp.
Ba trèo qua ban công căn hộ tầng 28 rồi nhảy xuống và bức thư tuyệt mệnh được lan truyền khắp các trang mạng xã hội khiến nhiều người bàng hoàng.
Không ít người lên tiếng mong mọi người hãy ngưng chia sẻ clip thương tâm bởi nó chỉ khiến cha mẹ và gia đình em thêm đau đớn.
Hiện nguyên nhân đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới nhất, theo luật sư Đặng Văn Cường, trong trường hợp gia đình nạn nhân không đồng ý phát tán những hình ảnh, clip.
Việc những người thu thập thông tin, phát tán clip này là vi phạm pháp luật.
Cần cẩn trọng khi đưa thông tin cháu bé nhảy lầu, tránh vi phạm pháp luật.
Mới nhất trên báo điện tử Vietnamnet có đăng tải bài viết.
Cần thận trọng khi đưa thông tin cháu bé nhảy lầu, tránh vi phạm pháp luật.
Nội dung bài viết này có đưa ra thông tin từ luật sư Đặng Văn Cường.
Cụ thể, luật sư này cho rằng cần thận trọng khi đưa thông tin về cháu bé nhảy lầu để tránh những hiệu ứng tiêu cực.
Nội dung bài viết có đoạn.
Theo luật sư, hiến pháp và pháp luật Việt Nam ghi nhận.
Đảm bảo và bảo vệ quyền tự do nhân thân của mỗi cá nhân, trong đó có quyền tự do về hình ảnh.
Rõ hơn, Bộ luật dân sự năm 2015 cũng quy định việc sử dụng hình ảnh của cá nhân phải được người đó cho phép.
Trừ trường hợp quy định tại khoản 2, điều 32 Bộ luật dân sự như sau.
Hình ảnh được sử dụng vì lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích công cộng.
Hình ảnh được sử dụng từ các hoạt động công cộng, bao gồm hội nghị, hội thảo, hoạt động thi đấu thể thao.
Biểu diễn nghệ thuật và hoạt động công cộng khác mà không làm tổn hại đến danh dự, nhân phẩm, uy tín của người có hình ảnh.
Ngoài ra, người thu thập trái phép thông tin, hình ảnh của người khác, sử dụng trái phép thông tin, hình ảnh của người khác.
Tùy vào tính chất mức độ của hành vi vi phạm, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra mà người vi phạm sẽ bị phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu gây thiệt hại, phải bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Tác động tiêu cực.
Theo quan điểm của ông Đặng Văn Cường.
Việc cháu bé nhảy lầu không phải là chuyện mới.
Trước đó đã có nhiều trường hợp các cháu chịu áp lực quá về việc học.
Về mâu thuẫn gia đình hoặc bị trầm cảm mà thực hiện các hành vi dại dột khiến nhiều người đau xót.
Đây là câu chuyện rất đáng buồn và có thể là bài học cho các bậc phụ huynh trong việc dạy dỗ, giáo dục con cái.
Tuy nhiên, nếu hình ảnh clip này lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội.
Có thể cũng sẽ phát sinh những suy nghĩ và hành động tiêu cực.
Ngoài những mặt là tiếng chuông cảnh tỉnh về phương pháp giáo dục.
Hình ảnh này cũng có thể khiến nhiều em học sinh có thể suy nghĩ theo, học theo.
Bởi các em chưa thể có những suy nghĩ chín chắn, hành động phù hợp như người lớn.
Luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Bên cạnh đó, đây là hình ảnh rất đau lòng mà chia sẻ rộng rãi cũng khiến gia đình nạn nhân thương tâm.
Bởi vậy trong trường hợp gia đình nạn nhân không đồng ý phát tán những hình ảnh clip này.
Việc những người thu thập thông tin, phát tán clip sẽ bị coi là vi phạm pháp luật.
Vẫn theo luật sư, nếu ai đó lợi dụng việc này để mạt sát, chỉ trích, xúc phạm danh dự nhân phẩm của phụ huynh.
Hoặc có hành vi khác bôi nhọ danh dự, nhân phẩm, uy tín của người khác.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật, sẽ bị xử phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Luật sư Cường cho hay, việc dùng thông tin hình ảnh này cần phải sử dụng theo hướng tích cực.
Để tác động tích cực đến tâm lý, nhận thức của các bậc phụ huynh, tránh những vụ việc đau lòng khác có thể xảy ra.
Ở độ tuổi còn chưa phát triển đầy đủ về thể chất và tinh thần, suy nghĩ thiếu chín chắn.
Chưa biết làm chủ cảm xúc, thiếu kỹ năng sống khiến cháu đã có lựa chọn dại dột.
Quyên sinh để thể hiện thái độ của mình trước những áp lực của cuộc sống.
Đây là một câu chuyện rất đáng buồn và có thể là một bài học cho các bậc phụ huynh.
Trong việc dạy dỗ, giáo dục con cái.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, nếu hình ảnh clip này lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội.
Thì có thể cũng sẽ phát sinh những suy nghĩ và hành động tiêu cực.
Ngoài những mặt tích cực như tiếng chuông cảnh tỉnh về phương pháp giáo dục.
Thì hình ảnh này cũng có thể khiến nhiều em học sinh có thể suy nghĩ theo, học theo.
Bởi các em chưa thể có những suy nghĩ chín chắn, hành động phù hợp như người lớn.
Bên cạnh đó, đây là hình ảnh rất đau lòng mà chia sẻ rộng rãi.
Thì cũng khiến gia đình nạn nhân rất thương tâm.
Bởi vậy, trong trường hợp gia đình nạn nhân không đồng ý phát tán những hình ảnh clip này.
Thì việc những người thu thập thông tin phát tán clip này.
Là vi phạm pháp luật.
Hiện nay các thông tin hình ảnh này đang lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội.
Và các trang thông tin điện tử.
Chủ yếu nội dung có tính chất cảnh báo, đưa tin về một sự việc diễn ra.
Tuy nhiên, nếu ai đó lợi dụng việc này để ma sát, chỉ trích, xúc phạm danh dự nhân phẩm của phụ huynh.
Hoặc có hành vi khác bôi nhọ danh dự nhân phẩm uy tín của người khác.
thì đây là hành vi vi phạm pháp luật, sẽ bị xử phạt hành chính.
Hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trường hợp người nhà nạn nhân không đồng ý, cơ quan tổ chức cá nhân.
Sử dụng những thông tin hình ảnh này trên không gian mạng.
Thì người đã sử dụng thông tin hình ảnh này phải gỡ bỏ hoặc phải che mờ, mã hóa.
Trong trường hợp gia đình đã yêu cầu rồi, nhưng tổ chức cá nhân vẫn không thực hiện.
Thì hành vi này có thể bị phạt hành chính đến 60 triệu đồng.
Nếu gây hậu quả nghiêm trọng thì có thể còn bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trường hợp clip này chính là của gia đình cung cấp cho cơ quan truyền thông.
Như một lời cảnh báo trước các bậc phụ huynh.
về phương pháp giáo dục con cái, tránh những vụ việc đau xót có thể xảy ra.
Hoặc từ cơ quan chức năng với mục đích là để tuyên truyền về lợi ích công cộng.
theo khoản 2 điều 32 Bộ luật Dân sự.
thì việc sử dụng các clip, hình ảnh thông tin này là hợp pháp.
Tuy nhiên cũng cần có những nội dung thông tin định hướng đúng.
Để tránh việc xuyên tạc, chỉ trích, gây áp lực thêm, đau buồn thêm cho gia đình nạn nhân.
Như vậy, người thu thập trái phép thông tin hình ảnh của người khác.
Sử dụng trái phép thông tin hình ảnh của người khác.
Thì tùy vào tính chất mức độ của hành vi vi phạm, hậu quả xảy ra.
Mà người vi phạm sẽ bị phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trường hợp nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường thiệt hại theo quy định pháp luật.
Ngừng lan truyền bức thư tuyệt mệnh.
Ngay sau khi sự việc lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội.
Rất nhiều người đã đăng tải những bài viết đầy tiếc thương cho người đã ra đi.
Cũng như bày tỏ sự thấu hiểu, cảm thông với nỗi đau của người thân còn ở lại.
Có lẽ rất nhiều người trong giây phút chứng kiến sự việc.
Đã không khỏi chỉ trích người làm cha vô tâm.
Tiếc nuối rằng chỉ cần cha mẹ có thể thấu hiểu, trò chuyện cùng con cái.
Có lẽ sự việc đã không bi thương đến vậy.
Nhưng nếu đứng từ góc độ người làm cha mẹ trong câu chuyện này.
Chúng ta chỉ còn nỗi xót xa.
Người cha gần 4 giờ sáng nhắc con, sao không học từ sớm?
Người cha bàng hoàng đọc những dòng chữ viết vội cuối cùng.
Và chỉ kịp hét lên đầy đau đớn khi chứng kiến đứa con trai mà mình nuôi lớn.
Mình tự hào nhảy xuống từ ban công.
Người cha ấy cũng như bao người cha khác.
Mang trên lưng gánh nặng cơm áo gạo tiền của gia đình.
Lo cho vợ con cuộc sống đủ đầy êm ấm.
Người cha ấy cũng có những nỗi lòng chẳng biết chia sẻ cùng ai.
Trong khi mọi người đều mong cầu cha mẹ phải thấu hiểu con cái.
Có lẽ cũng không ít người trong chúng ta.
Dù ở vị trí của cha mẹ hay con cái.
Cũng không thể khẳng định bản thân sẵn sàng sẻ chia.
hay thấu hiểu mọi điều của những người thân trong gia đình.
Clip và những thông tin về vụ việc này.
Là bài học sâu sắc cho các bậc phụ huynh về việc giáo dục con cái.
Việc sử dụng thông tin hình ảnh này cần phải sử dụng theo hướng tích cực.
Để tác động tích cực đến tâm lý, nhận thức của các bậc phụ huynh.
Để tránh những vụ việc đau lòng khác có thể xảy ra.
Và làm ơn, xin hãy ngừng việc chia sẻ thông tin này.
Để cho người còn sống được tiếp tục sống.